Nhân kỷ niệm 93 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi gặp mặt các nhà báo lão thành và lãnh đạo các cơ quan báo chí trong nước.
Tại buổi gặp, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã ôn lại truyền thống báo chí cách mạng 93 năm qua đã trưởng thành cả về chất lẫn về lượng.
Đội ngũ những người làm báo giỏi về nghiệp vụ, vững về chính trị, có đạo đức nghề nghiệp trong sáng, đang tiếp bước cha anh, phát huy truyền thống cách mạng Việt Nam.
Hiện những người cầm bút vẫn là lực lượng xung kích trên mặt trận tư tưởng, đóng góp ngày càng hiệu quả vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Nhiều cơ quan báo chí đã đầu tư nâng cao chất lượng bài báo, trang báo, chương trình, kênh truyền hình, tạo ra những tác phẩm báo chí có giá trị, có tác động xã hội lớn, đạt hiệu quả về thông tin tuyên truyền và sự tin yêu của bạn đọc.
Các cơ quan chỉ đạo quản lý nhà nước và Hội Nhà báo Việt Nam cũng tích cực đổi mới theo hướng chủ động, kịp thời, hiệu quả và thuyết phục. Công tác chỉ đạo quản lý báo chí đi vào nền nếp, thực hiện đúng định hướng của Đảng và Nhà nước.

Nhằm tạo niềm tin, tinh thần lạc quan trong xã hội, phản ánh kịp thời và luôn đồng hành cùng chính phủ nhằm đưa chính sách vào cuộc sống.
Các cơ quan chủ quản cần quan tâm đến việc đào tạo và cần xử lý nghiêm những phóng viên đưa tin xấu, độc, sai sự thật.
Thủ tướng đề nghị lực lượng báo chí cần tuyên truyền để phản bác các thông tin sai trái trên mạng xã hội, thể hiện rõ bản lĩnh cách mạng của mình để người dân hiểu và tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.